Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đắk Nông cho biết, tổng thiệt hại do đợt mưa lớn kéo dài từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 8 trên địa bàn tỉnh là gần 135 tỷ đồng.
Hiện tình hình mưa lũ đã giảm so với các ngày trước nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ cần được theo dõi chặt chẽ.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam, trên địa bàn tỉnh Đắk Nông đã xảy ra mưa lớn kéo dài, làm mực nước các sông suối hồ đập lên nhanh.
Nhà cửa, cây trồng, vật nuôi của người dân bị thiệt hại nặng nề, nhiều công trình thủy điện thủy lợi bị mưa lũ tàn phá, tình trạng sạt lở đất đường giao thông, kênh mương xảy ra tại nhiều địa phương.
Tính đến ngày 11 tháng 8, toàn tỉnh Đắk Nông có 5 người chết do mưa lũ, gần 150 nhà dân bị ngập lụt, tốc mái, sạt lở.
Các ngành chức năng đang túc trực 24 trên 24 giờ để theo dõi, xử lý các diễn biến bất thường của mưa lũ.
Nhiều hồ đập thủy điện, thủy lợi nằm trên địa bàn tỉnh Đắk Nông và các tỉnh lân cận như Đắk Lắk, Lâm Đồng, Bình Phước đang được theo dõi chặt chẽ, phòng ngừa các sự cố về an toàn hồ đập ảnh hưởng tới vùng hạ du.